Nhật Bản, quốc gia có hệ thống hạ tầng giao thông hiện đại, đã đúc kết kinh nghiệm phát triển đường sắt của mình.
Là đường sắt tạo nên trung tâm phát triển của nền kinh tế và trên thực tế đã trở thành nền tảng phát triển kinh tế của xứ Phù Tang.
Trung Quốc mỗi năm dành kinh phí để xây dựng 1.500 km đường sắt tuyến đôi, tương đương tuyến đường bộ từ Hà Nội vào thành phố Hồ Chí Minh.
Trung Quốc coi đường sắt là đại động mạch của nền kinh tế, là xương sống của tổng đồ vận tải mà không gì có thể thay thế được.
Đối với nước Mỹ thì vận tải đường sắt luôn chiếm thị phần lớn của nền vận tải nước này.
Từ dẫn chứng của ba nền kinh tế hàng đầu của thế giới cho thấy, đường sắt luôn chiếm vị trí quan trọng trong hệ thống vận tải nội địa.
Tại Việt Nam, đường sắt là ngành vận tải hàng trăm năm tuổi, hệ thống kết cấu hạ tầng đã lạc hậu.
Trong khi suất đầu tư dành cho đường sắt chỉ chiếm 2% trong tỷ trọng của loại hình vận tải.
Thưa quý vị, có lẽ sự khó khăn của ngành đường sắt không phải là câu chuyện mới.
Thế nhưng đây lại là câu chuyện thể hiện rõ những rào cản của sự phát triển loại hình vận tải vốn được xem là huyết mạch quốc gia.
Bởi với lợi thế chuyên chở hàng siêu trường siêu trọng, độ an toàn cao.
Nhưng ngành đường sắt lại không thể cạnh tranh được với các loại hình vận tải khác, đặc biệt là trong khâu kết nối.
Có lợi thế về vị trí địa lý, ga Việt Trì, tỉnh Phú Thọ nằm ngay đường quốc lộ lớn gần hai cảng đường thủy nội địa lớn của khu vực Tây Bắc.
Có hệ thống đường sắt tới một cảng thủy nội địa của địa phương.
Tuy nhiên, do những khó khăn về hạ tầng, chính sách nên hai loại hình vận tải này chưa đồng bộ. Hiện nay do cái cảng Việt Trì thì hiện nay đã được cổ phần hóa. Do vậy mà trong cái việc kết nối.
Thì với cái đồng vốn người ta bỏ ra thì người ta sẽ đầu tư những cái phương tiện là nó thiết yếu hơn đối với cả cái doanh nghiệp, quyền lợi của họ. Trả lời cho câu hỏi tại sao có hệ thống đường sắt đến tận cảng mà doanh nghiệp này vẫn chọn phương thức vận tải.
Hàng hóa từ cảng đến nơi tiêu thụ vẫn chỉ là đường bộ.
Lãnh đạo cảng Việt Trì cho biết doanh nghiệp không chọn đường sắt để vận chuyển hàng hóa.
Bởi chi phí cuối cùng của đường sắt lại cao hơn đường bộ, phải chăng chính sách giá cả, cơ chế của đường sắt chưa thực sự hấp dẫn doanh nghiệp?
Cảng Việt Trì thì là được cái vị trí địa lý ưu tiên rất là phù hợp với tất cả mọi loại hình, kể cả đường bộ và đường sắt.
Tuy nhiên thì cái đường sắt đang không phát huy được do chính cái cơ chế của họ về giá cước.
Về cách vận hành nên là họ chưa thu hút được khách hàng.
Để bảo đảm an toàn chạy tàu, mới đây Tổng công ty Đường sắt Việt Nam buộc phải cho 20 đơn vị công ích tự bỏ ra gần 400 tỷ đồng để tiếp tục đảm bảo chạy tàu.
Tuy nhiên, việc này không thể cầm cự thêm nữa vì thiếu một cơ sở pháp lý.
Với quyết tâm là vẫn phải tiếp tục để duy trì trạng thái an toàn giao thông vận tải theo đúng chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Thì tổng ty đã có chỉ đạo đối với 20 đơn vị là tiếp tục phải duy trì và đảm bảo.
Tuy nhiên rằng nó không thể kéo dài được, bởi vì là các công ty này khi tổng ty chỉ đạo cũng không có cơ sở pháp lý vì tổng ty chưa được giao dự toán.
Chính việc xem nhẹ vai trò của ngành đường sắt cùng với việc không được đầu tư cho hạ tầng kết nối.
Đã khiến cho giá thành dịch vụ của ngành đường sắt không thể cạnh tranh trong nhiều năm qua.
Tháng 11 năm 2018, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam được chuyển về Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp quản lý.
Từ lúc này.
Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp quản lý vốn, còn toàn bộ hạ tầng chạy tàu thuộc Bộ Giao thông Vận tải quản lý.
Như vậy, với câu chuyện này được hiểu nôm na là đầu đi chân ở lại.
Cũng từ đây, hàng loạt những vướng mắc phát sinh, phần nào cho thấy sự thiếu đồng bộ của hành lang pháp lý.
Luật ngân sách quy định các bộ không được giao dự toán ngân sách cho đơn vị ngoài ngành.
Bộ Giao thông Vận tải cho rằng trường hợp của Tổng công ty Vận tải Đường sắt Việt Nam đã được chuyển về Ủy ban Quản lý vốn nhà nước.
Do đó không thể giao kinh phí cho đơn vị ngoài ngành thực hiện bảo trì hệ thống đường ray thuộc bộ quản lý. Thì luật ngân sách nhà.
nếu tiếp tục kéo dài quá trong quý i quá quý i thì buộc chúng ta kịch bản buộc là bắt buộc phải dừng tàu
Quá quý 1 thì buộc chúng ta kịch bản buộc là bắt buộc phải dừng tàu vì chúng ta không có tiền để trả lương cho tuần đường gác chắn, không có tiền để mua vật tư để đảm bảo an toàn.
Thì đường nó không thể đảm bảo an toàn được, một gác chắn bỏ nó không đủ đảm bảo an toàn được.
Thì chúng ta không thể chạy tàu được.
Năm 2018, Quốc hội thông qua gói 7.000 tỷ đồng để cải tạo nâng cấp đường sắt.
Tuy nhiên đến nay, do vướng mắc về cơ chế nêu trên.
Mà Bộ Giao thông Vận tải vẫn chưa thể giao vốn thực hiện.
Trước những bất cập trên, vừa qua Thủ tướng Chính phủ đã yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải.
Và Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp đánh giá toàn diện phương án.
Chuyển Tổng công ty Đường sắt Việt Nam về lại Bộ Giao thông Vận tải.
Theo lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải, phương án chuyển lại Tổng công ty Đường sắt.
Về lại Bộ Giao thông Vận tải thì sẽ không còn vướng mắc.
Vì việc giao ngân sách sẽ được áp dụng ngay như trước đây.
Từ nay đến hết tháng 2, Bộ Giao thông Vận tải sẽ tổng hợp tất cả những tồn tại bất cập.
Để đến đầu tháng 3 trình Thủ tướng Chính phủ xem xét quyết định. Thì chúng ta có cơ chế đầy đủ thì không vấn đề gì, và cái này có các nước khác cũng áp dụng. Nhưng mà ta chưa rõ của cái chuyện là được giao và thuê hay nhượng thì đang giai đoạn quá độ, do đó chúng tôi cho là cái quá độ này phải có một cái thời gian nhất định để chúng ta vừa làm, vừa đánh giá, vừa xây dựng hệ thống pháp luật.
Khi nguồn lực dành cho đầu tư bị lãng quên sẽ là rào cản cho sự phát triển.
Thực tế cho thấy có ba yếu tố thúc đẩy sự phát triển ngành đường sắt.
Chính là chất lượng hạ tầng, chất lượng dịch vụ và chất lượng phương tiện.
Vâng, để cải thiện ba yếu tố này không chỉ cần một nguồn lực không hề nhỏ.
Mà cần có cơ chế để quản lý đặc thù.
Có như vậy mới tháo gỡ được nút thắt kết cấu hạ tầng, nâng cao năng lực vận tải.
Từng bước thúc đẩy ngành đường sắt phát huy thế mạnh của mình.